Đi vào hoạt động khai thác, tuy nhiên với sự tăng trưởng không ngừng của ngành du lịch Đà Nẵng hiện nay.
Lượng khách quốc tế đến với Đà Nẵng tăng lên với những con số ấn tượng.
Đã đặt ra những thử thách mới với thành phố Đà Nẵng.
Một thành phố mà du lịch đã trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Làm sao để đáp ứng nhu cầu tăng trưởng như hiện nay?
Cảng không quốc tế Đà Nẵng theo quy hoạch của được chính phủ phê.
Duyệt thì đến năm 2020 thì sẽ đón được 13 triệu lượt hành khách.
Dự kiến là sẽ đón được 28 lượt triệu khách trên một năm.
Đến thời điểm hiện nay thì cuối năm 2000.
Lượng du khách đến sân bay Đà Nẵng đã là 13 triệu.
Và với tốc độ tăng trưởng về khách du lịch đến Đà Nẵng.
Hiện nay một năm tăng trưởng trung bình từ 38 đến 40%.
Thì việc quá tải của sân bay Đà Nẵng trong thời gian tới là chắc chắn sẽ có.
Do vậy bây giờ nghiên cứu để mở rộng sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Đến lúc này là cần thiết.
với các khách du lịch đà nẵng
Du lịch vào Đà Nẵng tăng khoảng 38 40% một năm.
Năm 2016, lượng hành khách là hơn 9 triệu.
Năm 2017, tăng trưởng hành khách của Đà Nẵng hơn 11 triệu.
Dự kiến trong năm 2018 là 13 triệu.
Và đến năm 2020 chắc chắn sẽ vượt quá con số này.
Riêng lực hành khách quốc tế thông qua cảng Đà Nẵng.
So với năm 2016 đã tăng trưởng trên 62.
Những con số tăng trưởng này đang tạo áp lực không nhỏ cho sân bay Đà Nẵng.
Đòi hỏi sự mở rộng kết cấu hạ tầng hàng không. Cái sân bay quốc tế Đà Nẵng thì tôi cũng rất là đồng tình với nhiều nhận xét. Mà cái này không phải đâu, kể cả là chính phủ và thủ tướng luôn. Thủ tướng nói bây giờ ngành hàng không.
năm hai nghìn mười sáu tăng trưởng hành khách quốc tế thông qua cảng đà nẵng

Tuy nhiên, việc huy động nguồn vốn từ ngân sách để đầu tư dự án trên là rất khó khăn.
Đòi hỏi Đà Nẵng cần có sự sáng tạo trong việc thu hút nguồn lực này.
Trong đó có phương án kêu gọi doanh nghiệp đầu tư cộng với sự hỗ trợ của nhà nước. Đối với sân bay Đà Nẵng hiện nay thì cái diện tích.
Vẫn còn dư địa để chúng ta mở rộng, kể cả đường băng mới cũng như là nhà ga mới. Cái vấn đề rất quan trọng là huy động nguồn lực.
Kinh nghiệm từ cái nhà ga quốc tế giai đoạn 2 của sân bay Đà Nẵng vừa rồi ấy, thì cái.
Sự tham gia tích cực của doanh nghiệp thì đảm bảo công trình đưa vào hoạt động đúng tiến độ và đảm bảo chất lượng.
Đây là kinh nghiệm rất tốt cho thành phố Đà Nẵng cũng như cho Bộ Giao thông Vận tải.
Để xem xét áp dụng vào sự mở rộng tiếp theo của sân bay Đà Nẵng.
Cái này chúng tôi xin giao cho Cục Hàng không.
Cục Hàng không sẽ là phối hợp với thành phố.
Rồi là nghiên cứu.
Và chúng tôi cũng đồng tình là gì?
Bây giờ mình sẽ nghiên cứu trước.
Mình nghiên cứu để đến cái điều kiện chín muồi thì chúng ta trình.
Và đến điều kiện mà cần thiết thì chúng ta bắt đầu là triển khai.
Thì tôi nghĩ rằng cái cách làm như thế thì cũng rất là hợp lý.
Vì rõ ràng cái sân bay quốc nội mình hiện nay nó cũng đã quá tải.
Hơi quá tải nhưng mà một vài năm nữa là quá tải ngay.
Bởi vì cái tăng trưởng hàng không của Đà Nẵng là rất lớn.
Tôi biết rằng là.
Đà Nẵng bây giờ hiện nay là cái sân bay Đà Nẵng là chỉ có sau là thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội thôi.
Thực tế này cho thấy việc đầu tư mở rộng cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng là nhu cầu cấp thiết đặt ra.
Không chỉ cho thành phố Đà Nẵng mà còn đối với ngành hàng không.
Việc đi trước đón đầu không chỉ giúp cho Đà Nẵng chủ động đáp ứng sự tăng trưởng không ngừng.
Mà còn góp phần đưa Đà Nẵng trở thành điểm đến hấp dẫn với du khách trong và ngoài nước.
Để cung cấp cho quý vị thêm những thông tin về hoạt động cũng như yêu cầu mới đặt ra.
Chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn ông Nguyễn Bá Quân, Phó Giám đốc Cảng hàng không quốc tế thành phố Đà Nẵng.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn trong chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, xin ông cho biết là công suất phục vụ hành khách hiện nay của Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Từ sau khi mà đưa nhà ga hành khách quốc tế vào khánh thành và vào sử dụng là như thế nào ạ?
Trong những năm gần đây, 2015, 2016 và 2017.
Thì lượng khách ở cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng chúng tôi sẽ đã có cái tăng trưởng là từ 23 cho đến 30.
Là lượng hành khách đạt gần 9 triệu, đến 2017 là đạt gần 11 triệu.
Và kế hoạch năm 2018 của chúng tôi là chúng tôi đã lập cái kế hoạch là gần 13 triệu hành khách năm.
Và cũng nói thêm rằng là riêng cái lượng hành khách quốc tế thông qua cảng quốc tế Đà Nẵng này.
Thì năm 2017 là đạt tăng 62% so với năm 2016.
Với việc đưa nhà ga hành khách quốc tế Đà Nẵng vào sử dụng thì đã giải quyết được những cái vấn đề gì bất cập còn tồn tại trước đây thưa ông?
Đưa nhà ga hành khách quốc tế mới vào khai thác thì Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Đã đầu tư mở rộng, nâng cấp cái sân đậu máy bay, rồi là xây dựng nhà ga VIP.
Đấy, góp phần phục vụ thành công cái tuần lễ cấp cao APEC 2017 tổ chức tại thành phố Đà Nẵng.
Và đây như chúng ta đã biết là một sự kiện chính trị rất quan trọng.
Cái thành công về chính trị, kinh tế, đối ngoại của đất nước chúng ta năm.
2017 và Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam cũng như là Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng đã góp phần là phục vụ thành công cái sự kiện chính trị lớn này tổ chức tại Việt Nam.
Quốc tế tăng trưởng như vậy, chất lượng dịch vụ chúng tôi cũng vẫn là giữ vững.
Và tiếp tục thu hút thêm các hãng hàng không mới là đến với Đà Nẵng.
Điều này nói lên rằng là cái môi trường du lịch của thành phố Đà Nẵng.
Kinh tế xã hội phát triển của thành phố Đà Nẵng cũng đã góp phần một cái yếu tố rất là quan trọng.
Để thúc đẩy, để làm sao để nhiều hãng hàng không đến.
Và trong đó thì cảng không quốc tế Đà Nẵng, cái hạ tầng cũng đã góp phần quan trọng.
Để thêm vào cái yếu tố phát triển cái kinh tế xã hội và du lịch của thành phố.
Như ông vừa phân tích thì có thể thấy rằng là với cái sự đi trước đón đầu.
Đà Nẵng đã giải quyết được rất là nhiều những cái vướng mắc mà có thể mình dự báo được trước.
Và đặc biệt là đã phục vụ được một nhiệm vụ chính trị rất là quan trọng.
Đó là sự kiện APEC 2015.
Và vậy thì trong thời gian tới đây với.
Sự tăng trưởng hết sức nóng của ngành hàng không và đối với Đà Nẵng.
Giải pháp mà sẽ được đưa ra đối với cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng là gì?
Để có thể đáp ứng được với sự tăng trưởng với những con số mà sẽ tiếp tục là còn nhiều con số ấn tượng hơn nữa?
Thì rõ ràng rằng là khi mà kết cấu hạ tầng hàng không được đầu tư, nâng cấp, mở rộng.
Như là cái kế hoạch đối với cảng quốc tế Đà Nẵng là nhà ga mới.
Rồi là nhà ga hành khách cũng như sân đậu và những cái.
Hạ tầng liên quan thì chắc chắn rằng là sẽ đáp ứng được cái nhu cầu tăng trưởng của ngành hàng không tại sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Thì tại cảng quốc tế Đà Nẵng.
Thì vừa qua thì Thủ tướng Chính phủ đã có cái quyết định phê duyệt.
Điều chỉnh cái phát triển hàng không tại sân bay.
Thì trong đó là đến năm 2030 thì là lượng khách thông qua nhà ga cảng không quốc tế Đà Nẵng là 28 triệu hành khách.
Vâng, có thể nói rằng là.
Đây là một trong những giải pháp mà tất yếu chúng ta sẽ phải thực hiện trong thời gian tới.
Để có thể đáp ứng được với nhu cầu phát triển của kinh tế xã hội và đối với ngành hàng không.
Vậy thì để có thể đầu tư mở rộng sân bay Đà Nẵng thì cần một nguồn lực không hề nhỏ.
Vậy thì theo quan điểm của ông, chúng ta sẽ huy động nguồn lực này như thế nào để có thể đảm bảo khả thi của dự án ạ?
Đây là một cái vấn đề mà hiện nay Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam rất là quan tâm.
Để làm sao được đầu tư kết cấu hạ tầng.
Hàng không đáp ứng với nhu cầu phát triển của hàng không nói chung và kinh tế xã hội nói riêng.
Và đặc biệt là thành phố Đà Nẵng hiện nay là đưa vào du lịch là một ngành kinh tế mũi nhọn.
Thì chắc chắn rằng cái ngành du lịch của Đà Nẵng phát triển như vậy.
Thì không thể tách rời được với sự phát triển của ngành hàng không tại thành phố Đà Nẵng.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã tham gia chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân.
Đến đây chuyên mục Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Quý vị quan tâm xin theo dõi chương trình vào 18 h thứ năm hàng tuần.
Và phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút thứ sáu, 13 giờ 15 phút ngày thứ bảy trên truyền hình Nhân dân.
Quý vị cũng có thể xem lại chuyên mục Giao thông kết nối tại website nhândântv.vn.
Mọi thông tin phản hồi xin gửi về địa chỉ email giaothongketnoi.thng@gmail.com.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.